Đến tù tội. Kính mời quý vị và các bạn đón xem chương trình. Từ những năm 1998 đến năm 2000, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Phú Yên chịu một áp lực trước những cơn mê bí ẩn. Nạn nhân là những hành khách đi ô tô khách trên tuyến giao thông đường bộ ngang qua Phú Yên.
Họ có người ở Phú Yên, cũng có người ở các tỉnh khác đến.
Nạn nhân vào bệnh viện cấp cứu trong tình trạng hôn mê sâu.
Bác sĩ cho biết họ bị hôn mê do một chất gây mê nào đó chưa rõ.
Một số nạn nhân tỉnh dậy, họ nói bị mất hết tài sản và cho rằng mình bị bùa mê của một đối tượng nào đó không rõ ràng.
Ở tại Phú Yên cũng xảy ra một số trường hợp như là anh Hòa ở công ty hạt điều Phú Yên mang tiền đi ra Đà Nẵng để mua hạt điều.
Thì đi trên đường đến Đà Nẵng là mất hết tiền của tiền đấy.
Anh cũng không biết lý do nào mất.
Và anh này cũng bị xử về tội thiếu trách nhiệm, bị xử tù.
Và một số cá nhân khác như là anh Đồng ở sông Cầu mang 300 triệu đi từ thành phố Hồ Chí Minh về Phú Yên cũng bị mất.

Yên Nhật, 900.000 yên Nhật từ thành phố Hồ Chí Minh về bị mất.
Bị gia đình cho rằng anh này biển thủ.
Anh bị oan ức nhưng mà không điều tra được, không rõ nguyên nhân nào cả.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Phú Yên lúc bấy giờ đã cử rất nhiều tổ trinh sát, áp dụng hàng loạt biện pháp nghiệp vụ, ra soát nắm tình hình.
Tuy nhiên tất cả đều rất mông lung trước những câu hỏi.
Đây là hoạt động của bọn tội phạm hay chỉ là một hiện thực khách quan ngẫu nhiên?
Ví dụ, ngộ độc thức ăn, trúng gió hoặc họ đã sử dụng một bài thuốc chữa bệnh nào đó bị quá liều.
Cộng hưởng cùng với sự mệt mỏi khi đi tàu xe nên hôn mê mà làm thất lạc hành lý.
Ngay lập tức những vật chứng thu thập được tại hiện trường được đưa về phòng kỹ thuật hình sự để tiến hành công tác giám định.

Các kỹ thuật viên đã làm việc với tinh thần khẩn trương, với quyết tâm phải cho ra kết luận chính xác nhằm báo cáo cho ban giám đốc kịp thời để có hướng điều tra tiếp theo.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Phú Yên nhận thấy đây là thủ đoạn phạm pháp mới.
Nhưng băng nhóm nào là tác giả?
Các chuyến xe khách thường di chuyển cả ngàn cây số qua nhiều tỉnh thành.
Vậy bọn tội phạm đã bắt đầu từ đâu?
Làm cách nào để có những manh mối giúp cơ quan điều tra lần ra bọn chúng?
Đứng trước rất nhiều khó khăn thách thức, càng làm tăng ý chí quyết tâm phá án của các trinh sát.
Tổ chức cướp gây bê chưa có tiền lệ từ trước nay mà chưa được phát hiện.
Nhất là chúng tôi liên hệ đến các cái tỉnh phía Nam cũng như các cái tỉnh phía miền Trung.
Chưa có tỉnh nào phát hiện tội phạm này.
Nhưng thực tiễn đã xảy ra.
Chính vì vậy cho nên chúng tôi có đề xuất với giám đốc.
Tiến hành công tác điều tra cơ bản về cái loại tội phạm này.
Tôi đã có chỉ đạo cho lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh.
Cùng các phòng nghiệp vụ chức năng của công an tỉnh Phú Yên.
Tiến hành các cái bước xác minh cái thông tin đó.
Cái thứ nhất tức là cho rà soát lại toàn bộ các đối tượng trộm cướp trên tuyến giao thông.
Cái thứ hai là chúng tôi đã cử cán bộ trinh sát đến các cái trại giam của Bộ Công an.
Đóng trên địa bàn các cái tỉnh.
Khu vực miền Trung.
Chúng tôi là coi như vô một mặt là coi như là cử lực lượng trinh sát.
Là tiến hành là đến các cái trại làm rõ và đồng thời.
Là coi như gửi cái yêu cầu.
Các cái địa phương mà nghi vấn cái đối tượng này.
Là có cái hộ khẩu thường trú đó để mà giúp cho là lực lượng của cảnh sát hình sự Phú Yên.
Để mà nắm rõ cái lai lịch.
Bởi vì cái chuyên án, muốn đẩy lên cái chuyên án.
Xác lập cái chuyên án 021 4.
Thì trước hết là phải nắm rõ cái lai lịch và cái nhân thân cái đối tượng này.
Và những cái dấu hiệu của bọn này là coi như là loại tội phạm này.
Là chuyên nghiệp hay không chuyên nghiệp là chúng ta đánh giá hết rồi.
Là chúng ta có kế hoạch để mà đấu tranh.
Ánh sáng bắt đầu lóe lên.
Từ những manh mối mờ mịt khi một tổ trinh sát bám ở phía nam thị xã Tuy Hòa.
Nay là thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Phát hiện một hiện tượng đáng chú ý.
Có nhóm người đàn ông tuổi trên dưới 40 ăn mặc lịch sự.
Hành lý mỗi người chỉ một túi xách.
Sau khi bước xuống chiếc xe khách đã vội vàng đi vào phòng trọ.
Họ ở trong đó mãi đến chiều hôm sau.
Mới ra đi trên những chuyến xe Bắc Nam.
Sau đó cứ theo quy luật.
Cứ 2-3 ngày, nhóm khách lạ lại ghé về phòng trọ ẩn mình.
Chờ khuya lại ra đi. Xuất phát từ sự bất minh của cái đối tượng Nguyễn Văn Đình. Đối tượng này cung cấp với bà con xung quanh là làm công nhân đường sắt, là gác ghi. Tuy nhiên là kinh tế rất là phát triển và vợ con không có việc làm.
Cái thời điểm đấy phải nói rằng là xã hội cũng đang còn khó khăn.
Từ cái thông tin tài liệu xác minh ban đầu.
Chúng tôi có thể khẳng định được.
Là cái đối tượng Nguyễn Văn Định.
Quê ở Nam Định, thường trú, tạm trú.
Tại thành phố Tuy Hòa.
Cùng với vợ và con có cái biểu hiện bất minh về tài sản.
Đối tượng này.
Thì có cái dấu hiệu là trộm cướp trên.
Tuyến giao thông chúng tôi.
Sử dụng các biện pháp công tác nghiệp vụ.
Đi vào cái đối tượng này. Qua đó chúng tôi.
Xác định rằng có một số nhóm tội phạm cướp.
Trên tuyến giao thông ở các tỉnh miền.
Trên cơ sở cái tài liệu đó thì chúng tôi đã tập hợp báo cáo cho Bộ Công an.
Trực tiếp là Cục Cảnh sát Hình sự bộ phận phía Nam.
Cùng với đồng chí giám đốc xin lập chuyên án để đấu tranh với cái nhóm đối tượng này.
Căn cứ vào tài liệu thu thập được từ đối tượng Nguyễn Văn Định.
Và băng nhóm tội phạm hoạt động phạm tội cướp tài sản trên tuyến giao thông đường bộ.
Ban chuyên án 021T đã được thành lập.
Ban chuyên án tiến hành dựng kế hoạch đấu tranh.
Tập trung hết các cán bộ trinh sát điều tra viên có kinh nghiệm để làm lực lượng nòng cốt.
Tham gia đấu tranh chuyên án.
Bước đầu xác định bọn chúng có khoảng 10 đối tượng giả làm hành khách, đón xe dọc đường.
Khi lên xe, chúng quan sát, chọn người có tài sản thì đến ngồi làm quen.
Sau đó sử dụng thuốc gây mê trộn vào thực phẩm.
Rồi mời hành khách ăn uống.
Khi họ rơi vào tình trạng hôn mê thì liền ra tay cướp tài sản rồi tẩu thoát.
Mỗi nhóm có khoảng 2 đến 4 đối tượng và do một đối tượng cầm đầu.
Giữa các nhóm đều có sự liên hệ và thực hiện theo nguyên tắc riêng.
Trong việc phối hợp phạm tội, ăn chia khai báo.
Chuyên một cái nhóm trinh sát này chuyên đi là đi tìm tung tích của các đối tượng.
Thông qua từ cái tên đểu mà chúng ta nắm được trong cái băng nhóm tội phạm.
Chúng ta đi đến các cái trại giam trong cả nước hết.
Phát hiện ra tung tích, đó là cái mũi trinh sát thứ nhất.
Mũi trinh sát thứ hai là chuyên đi trên các phương tiện vận tải.
Các phương tiện xe khách đi cả đêm 24 trên 24.
Từ đó thì phát hiện được là đối tượng cùng với một số đối tượng khác.
Đã thường xuyên lên xe khách và dùng thuốc gây mê.
Để gây mê những người làm quen với hành khách.
Sau đó là gây mê bằng thủ đoạn.
Dùng kẹo sugum, rồi nước ngọt.
Và cái cách tiếp cận của các đối tượng này rất là khéo.
Quá trình thực hiện của các đối tượng này.
Cái nhóm này rất là đông.
Mặc dù nó phân ra nhiều nhóm.
Nhưng đã hiểu nhau.
Rất hiểu nhau.
Khi giáp mặt nhau là biết rằng là cùng ngầm là sẽ lên xe khách.
Để rồi thực hiện hành vi.
Trên cơ sở nắm bắt các đặc điểm.
Tính chất hoạt động của bọn tội phạm.
Ban chuyên án đề ra kế hoạch.
Cần phải xác minh làm rõ.
Tung tích nhân thân, tiền án tiền sự.
Nơi cư trú của từng đối tượng.
Tuy nhiên đây là những đối tượng.
Gây án hoạt động chuyên nghiệp.
Bằng thủ đoạn tinh vi.
Liên tục thay đổi địa bàn hoạt động.
Chính vì vậy.
Việc truy xét hành tung của chúng gặp rất nhiều khó khăn.
Một tổ trinh sát nhận nhiệm vụ.
Quay camera nhận dạng của các đối tượng.
Tại một số khách sạn.
Nơi đối tượng phạm tội thường nghỉ.
Bức ảnh nhận dạng đối tượng.
Hình ảnh phục vụ công tác xác minh.
Truy tìm tung tích và cho bị hại.
Nhận dạng đối tượng phạm tội.
Nhưng có một vấn đề hết sức khó khăn.
Xảy ra dành cho ban chuyên án.
Truy vấn về khai báo.
Của các nạn nhân.
Vấn đề mà thu thập chứng cứ cũng rất là khó khăn.
Thu thập chứng cứ.
Đối với người bị hại.
Họ cũng không nhớ ai cả.
Và cũng không biết họ bị hại khắp cả nước.
Có những bị hại mà chúng tôi phải đi tìm.
Mãi cho đến các cái tỉnh phía Bắc.
Rồi đưa số ảnh nhận dạng.
Họ cũng không nhớ hết.
Ta đi trên xe.
Khi mà ta gây mơ.
Mà bị gây mê rồi.
Khi mà người ta phát hiện ra cái hành vi mà trộm cắp.
Và cướp giật, cướp tài sản của người ta.
Thì thí dụ là cướp ở.
Xảy ra vụ án ở tại là Khánh Hòa.
Nhưng mà khi người ta tính ra.
Là người ta biết.
Mình là bị mất tài sản.
Là đến tỉnh là Bình Định rồi.
Là cách đấy là 200 300 cây số.
Người ta báo.
Thì công an địa phương nó chỉ ghi nhận là.
Hồ sơ ban đầu là cái người bị mất tài sản.
Trên cái chiếc xe đó.
Rồi là tài sản bao nhiêu.
Rồi là coi như quê quán ở đâu.
Khó khăn lớn nhất của ban chuyên án lúc này.
Là làm sao xác định.
Bị hại có những ai?
Họ đang ở đâu và đi đến đâu?
Thì bị mất số tài sản.
Đặc điểm của đối tượng như thế nào?
Bởi vì không có bị hại.
Cơ quan điều tra sẽ không có căn cứ.
Để xử lý được đối tượng.
Vì vậy ban chuyên án chỉ đạo.
Một mũi trinh sát.
Vào cuộc xác minh đến công an các tỉnh thành.
Trên tuyến đường từ Đà Nẵng.
Đến thành phố Hồ Chí Minh.
Và từ thành phố Hồ Chí Minh.
Đi các tỉnh miền Trung và Tây Nguyên.
Qua đó, họ gặp các nạn nhân.
Và đã thu thập một số thông tin.
Và một số nghi can có đặc điểm nhận dạng.
Như nạn nhân mô tả.
Những cái người này.
Phải nói rằng là.
Người ta nhớ rõ rõ cái đặc điểm.
Bị cái tội phạm.
Cái lúc thờ năm
Thì cái tội phạm này.
Không có che giấu.
Vừa cái mặt đối tượng.
Cho nên nó công khai thôi.
Nó hoạt động thôi.
Cho nên nó là coi như người ta.
Mạnh dạn người ta đánh giá thì phải nói rằng.
Có những cái đặc điểm.
Người ta nhận dạng đánh giá rằng là giống với đối tượng.
Là tài liệu thu thập được.
Từ đặc điểm nhận dạng.
Của bị hại.
Lực lượng cảnh sát hình sự.
Tiếp tục cử.
Trinh sát đi đến các địa phương.
Các trại giam của các tỉnh phía Nam.
Và gửi công văn điện mật.
Cho các tỉnh phía Bắc.
Nhằm xác định lai lịch đối tượng trong chuyên án.
Có thể nói.
Các đối tượng gây án hầu hết đều có tiền án tiền sự.
Nghiện hút heroin.
Bỏ nhà đi khỏi địa phương.
Đến thuê nhà tạm trú.
Giải rác từ Bình Định.
Trở vào thành phố Hồ Chí Minh.
Các tỉnh Tây Nguyên và Nam Bộ.
Đặc biệt có một đối tượng có lệnh truy nã.
Về tội giết người, cướp tài sản có vũ khí.
Ở Hà Nội.
Cái số đối tượng này.
Nó cư trú địa phương.
Rất là.
Nó gây một cái cảm tình với địa phương.
Với lực lượng công an cơ sở.
Để khi mà mình có vấn đề gì.
Mình đến xác minh thì.
Cái lực lượng đó bảo rằng cái ông này rất tốt.
Tôi nói ví dụ như cái thằng Định này.
Nó ở rất tốt với địa phương phường.
Thành phố Tuy Hòa đây.
Thì cảnh sát khu vực nói là cái thằng này rất tốt.
Thậm chí nó còn.
Để làm từ thiện nữa.
Cho nên là vấn đề này.
Đánh giá cái đối tượng.
Quản lý và đánh giá một cách đầy đủ chính xác.
Thông tin của đối tượng về tội phạm.
Phải kịp thời.
Thì có thể mới là đấu tranh một cách rất thành công.
Đã 3 tháng trôi qua.
Kể từ khi triển khai chuyên án 023.
Từ đối tượng Nguyễn Văn Định.
Các trinh sát thuộc phòng trinh sát hình sự công an tỉnh Phú Yên.
Đã phát hiện ra.
Một đối tượng có biệt danh là Hà Sát Thủ.
Đang xuất hiện tại địa bàn.
Thành phố Tuy Hòa.
Y và đồng bọn là đối tượng.
Cầm vũ khí cướp tài sản.
Tại các khu dân cư dọc tuyến.
Từ thành phố Hồ Chí Minh đến các tỉnh miền Trung.
Một cuộc họp khẩn.
Được tiến hành vì mức độ nguy hiểm.
Của đối tượng này.
Y như cái biệt danh.
Và đồng bọn đã đặt cho hắn.
Hà sát thủ với tên đầy đủ là Hoàng Hải Hà.
sinh năm một nghìn chín trăm sáu mươi sáu
Thường trú tại phố Trần Phú.
Thị trấn Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh.
tháng sáu năm một nghìn chín trăm chín mươi
Hà sát thủ cùng với Vũ Văn Sinh.
Trần Văn Hải.
Gây ra một vụ cướp bằng súng.
Hai con dao nhọn.
Tấn công một gia đình ở Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Nửa đêm chúng leo rào.
Đột nhập vào nhà nạn nhân.
Bắt trói cả nhà, tra khảo họ.
Rồi cướp nữ trang tiền vàng.
Sau đó bỏ trốn.
ngày tám tháng năm năm hai nghìn một
Hạ sát thủ cùng với Hải BD.
Đã lẻn vào nhà của người dân.
Tại số nhà 12A.
Đường Đồng Nai, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Chúng dùng súng khống chế tài sản.
Và giết, đâm trọng thương.
Những người trong gia đình.
Trong khoảng 10 năm.
Hoàng Hải Hà đã bị cơ quan điều tra công an các tỉnh thành.
Hà Nội, Phú Thọ, Ninh Thuận, Khánh Hòa.
Ra hơn 10 lần truy nã khởi tố.
Hoặc là phục hồi điều tra.
Nhưng hắn đều thoát được các cuộc truy bắt.
Ban chuyên án nhận thấy đây là băng nhóm cực kỳ nguy hiểm.
Nếu không tiến hành khẩn trương bắt giữ.
Thì có thể bọn chúng gây nguy hiểm đến tính mạng người dân.
Chúng tôi hoàn toàn bí mật.
Cho nên là nó không biết.
Chuyên ban chuyên án ở tại Phú Yên.
Nhưng mà nó cứ tưởng rằng là Phú Yên là cái nơi mà không ai quan tâm đến.
Cho nên nó muốn làm điểm dừng chân và điểm hoạt động Phú Yên.
Thì khi cái nhóm này nó ra đến Phú Yên.
Thì chúng tôi đã báo cáo với ban giám đốc.
Nếu như bắt đối tượng lúc này.
Thì bắt được cái thằng Hà sát thủ.
Nhưng mà không bắt được nguyên cái nhóm đó.
Bởi mình chưa nắm hết toàn bộ cái hoạt động của nhóm đó.
Cho nên xin phép ban giám đốc và xin phép ban chuyên án.
Chúng tôi chỉ đạo là.
Không để cho nó hoạt động ở tại Phú Yên.
Đánh đuổi nó đi.
Nhưng mà mình vẫn giữ được đảm bảo bí mật.
Chúng tôi cho rằng đây là cái vấn đề quan trọng.
Là phải triệt xóa toàn bộ các đối tượng này.
Bắt không để nó tiếp tục gây án nữa.
Chứ nếu như phá án ngang.
Phá án như thế thì chỉ bắt một số đối tượng.
Và cái số đối tượng cầm đầu còn lại nó sẽ tiếp tục gây án.
Sẽ gây phương hại đến cái an ninh trật tự địa phương.
Thời cơ để triệt phá băng nhóm của Hà Sát Thủ như vậy là chưa đến.
Ban chuyên án đã phải tính toán lại theo chỉ đạo của đồng chí trưởng ban chuyên án lúc bấy giờ.
Một mặt, ban chuyên án tiếp tục cho theo dõi băng nhóm hạ sát thủ.
Mặt khác lại nhận được một thông tin cực kỳ quan trọng.
Là hắn đã móc nối cho một số nhóm đối tượng khác.
Chuẩn bị cướp bằng vũ khí quân dụng.
Và thuốc gây mê ở một số hộ kinh doanh dọc quốc lộ.
Trên địa bàn thị xã Cam Ranh.
Tỉnh Khánh Hòa.
Tổ trinh sát đã phải vội vã lên đường vào thị xã Cam Ranh.
Nhưng nhóm Hà sát thủ chưa kịp gây án ở thị xã Cam Ranh thì gặp biến cố.
Hà bị tai nạn giao thông gãy chân nên phải cùng cô người yêu vòng về thành phố Hồ Chí Minh tĩnh dưỡng.
Qua quá trình là coi như là lực lượng trinh sát đã nắm được là coi như là tên hai sát thủ này là có hung khí nóng.
Cho nên để đảm bảo cho cái lực lượng.
Thi hành nhiệm vụ an toàn.
Trong đó là có quần chúng nhân dân.
Phân công lực lượng trinh sát tiếp cận cái khu vực và đồng thời là.
Nắm rõ cái quy luật.
Thời gian ăn ngủ.
Nghỉ của tên hề sát thủ này như thế nào.
Để mà có kế hoạch truy bắt.

Khi thấy lực lượng công an đã bắt gần hết đồng bọn, Trụ bỏ trốn về Hà Nội ẩn nấp khoảng 6 tháng.
Sau đó quay về Bình Phước, Đồng Nai, Thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục hoạt động phạm tội.
Trong thời gian trốn, Trụ sống nhờ vào Trương Thị Sen vì đối tượng liên tục thay đổi nơi cư trú nên việc truy bắt Trụ gặp nhiều khó khăn.
Đến ngày 3 tháng 1 năm 2008, nhóm trinh sát theo dõi tại các địa điểm khách sạn, nhà nghỉ, phát hiện một nhóm đối tượng, trong đó có một đối tượng ngoại hình rất giống Trụ.
Bí mật xác minh với chủ khách sạn thì được biết tên của vị khách bí ẩn đó là Nguyễn Văn Minh và đặc biệt là y không mấy khi ra khỏi khách sạn.
Có khả năng Nguyễn Văn Minh không phải ai khác, đó là đối tượng Vũ Văn Trụ, nhưng hắn không còn ở đó.
Phải nói rằng, gần 10 năm bền bỉ đấu tranh theo đuổi chuyên án, lực lượng điều tra đôi khi rất nản, mệt mỏi.
Nhưng chưa bao giờ họ dừng lại bỏ cuộc mà cứ rong ruổi trên những cung đường nhằm tìm ra những đối tượng cuối cùng của chuyên án.
Và một manh mối quý giá đã xuất hiện, lần này Trụ xuất hiện tại bến xe miền Đông, thành phố Hồ Chí Minh.
Lập tức công an tỉnh Phú Yên đã lên đường đến ngay thành phố Hồ Chí Minh.
Tại đây, trinh sát đã theo dõi và phát hiện ngay đối tượng trộm cắp trong diện tình nghi có liên quan đến Trụ.
Hàng ngày chúng vào ăn cơm trong một cửa hàng, sau đó mua một hộp cơm đem về khách sạn.
Các trinh sát nhận định rất có thể Trụ đang trú ẩn tại đây.
Được sự hỗ trợ của công an phường, công an quận Bình Thạnh, công an thành phố Hồ Chí Minh, các trinh sát công an tỉnh Phú Yên đã bắt được Trụ.
Tại cơ quan điều tra, Trụ khai, khi đồng bọn bị bắt, Trụ bỏ trốn và thuê xe 12 chỗ làm phương tiện gây án.
Lái xe, lơ xe và vài hành khách trên xe đều là băng nhóm của Trụ.
Chúng đón khách, phun thuốc mê để sẵn, sau đó vứt nạn nhân ra đường.
Chỉ riêng con số mà ban chuyên án 021T thống kê được.
Trong 10 năm.
Từ 1992 đến năm 2001, đã có hơn 80 người là nạn nhân của chúng, với tài sản bị cướp hơn 3 tỷ đồng.
Đô la và 2.600.000 yên Nhật, 111,5 chỉ vàng.
Riêng tỉnh Phú Yên có 34 người bị hại với số tài sản bị mất lên đến gần 1,5 tỷ đồng.
Trong đó có một công chức ở Phú Yên bị chúng gây mê cướp 80 triệu đồng công quỹ.
Phải đi tù 4 năm về tội thiếu trách nhiệm, gây thiệt hại nghiêm trọng tài sản.
Xã hội chủ nghĩa và phải chịu bao nhiêu cay đắng với những oan trái từ mất mát trên.
Cái thành công lớn nhất mà chúng tôi tâm đắc nhất đó là qua cái chuyên án đã phá xóa sổ sạch.
Một những cái băng cướp mà hình thành gần 10 năm hoạt động kéo dài từ các cái tỉnh từ thành phố Hồ Chí Minh.
Cho đến các tỉnh miền Trung, Tây Nguyên.
Nhưng chưa có ai.
Nhận diện được, chưa có nơi nào phá được, nay chúng tôi phá được.
Đã xóa sổ gây đem lại sự yên bình cho nhân dân.
Vấn đề thứ hai là qua cái chuyên án là lực lượng trinh sát đã có những bài học rất sâu về công tác nghiệp vụ cơ bản.
Nghiệp vụ của ngành.
Hầu hết các cái biện pháp nghiệp vụ lực lượng trinh sát đều sử dụng và sử dụng rất thành công.
Có những cái biện pháp mà Bộ Công an nói rằng chúng tôi ở Cục Cảnh sát Hình sự cho rằng chúng tôi.
Chưa có cái chuyên án nào mà đưa cái lực lượng nội tuyến sâu, đánh sâu vào như thế.
Kết quả là chúng tôi bắt hầu hết tất cả các cái đối tượng và nó làm cho cái tình hình trộm cắp trên tuyến Gây Mơ được giảm một cách đáng kể.
Và qua theo dõi chung của thông báo thì không thấy nó có cái loại tội phạm này hoạt động trên tuyến.
Cái bài học này là phải giữ vững cái nguyên tắc của công tác đấu tranh chuyên án. Và chính.
Vì vậy cho nên là trong quá trình đấu tranh chuyên án này, đối tượng nhiều địa bàn rộng như thế, nhưng mà đối tượng nó không biết gì, không bao giờ lộ. Đấy.
Đấy là một cái kinh nghiệm tôi cho rằng rất là đáng quý.
Với băng cướp gây mê do Công an tỉnh Phú Yên phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an triệt phá.
Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Yên phải mở 3 phiên tòa vào tháng 12 năm 2003, tháng 1 năm 2005 và tháng 5 năm 2008 để xét xử.
Từ phiên tòa đầu đến phiên tòa cuối cách nhau 5 năm. Đây là khoảng thời gian trinh sát tiếp tục truy bắt những tên còn lại của chuyên án.
Bắt được tên nào là hoàn tất hồ sơ truy tố tên đó.
Như vậy, sau gần 10 năm kiên trì đấu tranh gian khổ, Công an tỉnh Phú Yên triệt phá hoàn toàn băng nhóm tội phạm gây mê cướp tài sản trên tuyến giao thông.
Đây là một chiến công xuất sắc tạo nên những kỳ tích trong thời kỳ mới.
Đơn vị đã danh dự được nhà nước phong tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Qua thành công của chuyên án, ngoài việc góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn, trên tuyến quốc lộ 1A còn giải oan được cho rất nhiều người.
Những nạn nhân của bọn cướp gây mê bị mất tài sản lớn của tập thể, cơ quan, gia đình. Thưa quý vị và các bạn, chuyên mục Hành trình phá án của chúng tôi hôm nay.
Xin được kết thúc tại đây. Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.